Vào sáng nay ngày 20 tháng 5, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 đã chính thức được khai mạc.
Đây là lần đầu tiên phiên khai mạc được diễn ra dưới hình thức trực tuyến.
Không chỉ là một nét mới, việc khai mạc trực tuyến còn thể hiện sự linh hoạt.
Trong việc ứng dụng khoa học công nghệ và hoạt động của Quốc hội.
Song vẫn bảo đảm duy trì không khí dân chủ, công khai của kỳ họp Quốc hội theo đúng quy định của pháp luật.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Năm 2020 là năm cuối của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 diễn ra trong bối cảnh đặc biệt.
Do đó, các vị đại biểu Quốc hội cần nghiên cứu phân tích thấu đáo, thảo luận kỹ lưỡng, đánh giá toàn diện.
Khách quan để xác định phương hướng, giải pháp hữu hiệu nhằm sớm phục hồi nền kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Góp phần hoàn thành mục tiêu, chỉ tiêu của kế hoạch 5 năm, tạo tiền đề phát triển cho giai đoạn tiếp theo.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ thảo luận các báo cáo bổ sung về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Năm 2019 và tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
những tháng đầu năm 2020, phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018, xem xét thông qua 10 dự án luật.
Nhiều dự thảo nghị quyết và cho ý kiến 6 dự án luật khác, xem xét phê chuẩn 3 điều ước quốc tế.
Trong bối cảnh cả hệ thống chính trị, nhất là chính phủ, các bộ ngành đang tập trung tối đa trong công tác.
Phòng chống dịch, khôi phục sản xuất kinh doanh. Hoạt động chất vấn tại kỳ họp này sẽ bằng hình thức.
Văn bản thay vì chất vấn trực tiếp tại phiên họp toàn thể như thông lệ.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục phát huy.
Tinh thần trách nhiệm, trí tuệ, dành thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc.
Góp phần vào thành công của kỳ họp này. Và kỳ họp thứ 9 là một kỳ họp đặc biệt.
Ghi dấu sự đổi mới, tinh thần đoàn kết, quyết tâm, tạo động lực để đất nước và nhân dân ta vượt qua khó khăn.
Tiếp tục tiến bước. Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14. Xin trân trọng cảm ơn.